Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến các dự án bất động sản trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tống Phước Hoàng Hưng sinh năm 1985, trú tại số 9 đường Nguyễn Minh Vĩ.
Phường Vĩ Dạ, tp Huế, là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần tập đoàn Khải Tín.
Phan Minh Thi, sinh năm 1983, tạm trú tại nhà C3 trung cư Vicoland, là giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Khải Tín.
Và Nguyễn Hà Tấn sinh năm 1971, trú tại 36 đường Lý Tự Trọng, phường Xuân Phú, tp Huế.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này đã cấu kết thành lập nhiều công ty thành viên nhằm mục đích thực hiện các dự án bất động sản.
Và môi giới bất động sản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu xác định các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức cá nhân.
Với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để thuận lợi trong công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế kính đề nghị tổ chức.
Hoặc cá nhân nào là nạn nhân của vụ án trên, hãy liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Theo số điện thoại 0234 3 822 857 hoặc đồng chí Dương, điều tra viên thụ lý vụ án, số điện thoại.